Ngày 28 tháng 1, tức ngày mùng 4 Tết Canh Tý, hàng nghìn người dân và du khách thập phương, tăng ni Phật tử.
Đã tham dự lễ khai hội Chùa Tiên năm 2020 tại xã Phú Nghĩa, huyện Lạc Thủy, tỉnh Hòa Bình.
Lễ hội năm nay, ban tổ chức Hội Chùa Tiên đã phân công công tác cho các đơn vị liên quan.
Phụ trách từng công việc cụ thể, vấn đề bảo đảm vệ sinh môi trường được quan tâm.
Phối hợp với lực lượng công an phân công, bố trí lực lượng bảo đảm an ninh trật tự.
Không để xảy ra ủn tắc giao thông gây dối móc túi, ngăn chặn không để xảy ra các hoạt động mê tín dị đoan.
cờ bạc, bố trí bãi trông giữ phương tiện giao thông, có phương án phòng chống cháy nổ. Đến với lễ hội Chùa Tiên thì chị cảm nhận được là mọi người đây ai cũng vui vẻ và cái không khí ở đây nó rất là vui và ai cũng ăn mặc rất là trang hoàng và lịch sự để cầu bình an và hạnh phúc, và đặc biệt là quang cảnh ở nơi đây rất là đẹp. Vâng, tôi cầu chúc cho gia đình, bản thân gia đình tôi và cho tất cả nhân dân cả nước là có một năm mới coi như là năm Canh Tý là an khang thịnh vượng, sức khỏe.
Du khách đến với lễ hội Chùa Tiên không chỉ để tham quan, vãn cảnh, tìm hiểu những nét đẹp văn hóa của người Mường Cổ.
Và khám phá những nét đặc trưng của người dân địa phương thông qua các hoạt động văn hóa văn nghệ.
Trò chơi dân gian và các lễ hội truyền thống mà còn đến để lễ Phật, lễ mẫu, cầu may, cầu phúc, cầu lộc cho gia đình.